Thưa quý vị và các bạn, tiếp tục diễn ra phiên chất vấn của Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải.
Và Bộ trưởng Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Hoạt động chất vấn và trả lời chất vấn của Quốc hội bắt đầu từ sáng ngày hôm qua mùng 4 tháng 6.
Và sẽ kéo dài đến ngày mai 6 tháng 6.
Quốc hội đã quyết định chọn 4 nhóm vấn đề để chất vấn thuộc các lĩnh vực.
An ninh trật tự, an toàn xã hội, xây dựng, giao thông vận tải, văn hóa thể thao và du lịch.
Trước đó thì trong ngày hôm qua, Bộ trưởng Bộ Công an Tô Lâm đã đăng đàn trả lời chất vấn.
Trao đổi bên lề kỳ họp thì các đại biểu Quốc hội đánh giá cao phần trả lời chất vấn của Bộ trưởng Bộ Công an.
Đã đi thẳng vào vấn đề, rõ ràng giải đáp được các vấn đề mà đại biểu đã nêu.
Theo dõi phiên chất vấn qua phương tiện thông tin đại chúng, đa số cử tri cũng đánh giá cao.
Không khí sôi nổi, dân chủ và ý kiến rất thẳng thắn.
Tiếp tục với những tin tức xung quanh phiên chất vấn Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải.
Và Bộ trưởng Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch sắp diễn ra.
Truyền hình Công an Nhân dân đã kịp thời ghi nhận những ý kiến một số đại biểu về những vấn đề mà dư luận đang quan tâm.
Là thành viên thứ ba của chính phủ đăng đàn trả lời chất vấn trước Quốc hội.
Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải sẽ chịu trách nhiệm chính trả lời chất vấn của các đại biểu.
Xung quanh nhóm vấn đề an toàn giao thông gồm xử lý vướng mắc về kết cấu hạ tầng giao thông.
Nhất là các công trình giao thông trọng điểm, đội vốn lớn, chậm tiến độ, chất lượng kém.
Quản lý hoạt động vận tải, chất lượng phương tiện, quản lý xe hợp đồng điện tử, công tác đào tạo.
Sát hạch, cấp, thu hồi giấy phép lái xe cơ giới, thực hiện quản lý giám sát thu phí tự động không dừng.
Tại các trạm thu phí hoàn vốn dự án đầu tư trên quốc lộ, đường bộ cao tốc và công tác đảm bảo.
Trật tự an toàn giao thông.
Cử tri rất là quan tâm liên quan đến các cái đặt các cái trạm BOT, rồi liên quan đến cái minh bạch của quá trình đầu tư.
Đặc biệt là thu phí BOT, đây là cái mà dư luận đang rất quan tâm. Bên cạnh đó là liên quan đến các cái cấp phép.
Thu giấy phép rồi là quản lý giấy phép lái xe cơ giới, lái xe máy, vân vân. Đây là những cái mà tôi nghĩ rằng là chắc chắn sẽ có rất nhiều.
Câu hỏi cho Bộ trưởng.
Đối với lĩnh vực về giao thông thì tôi cũng là hứa hẹn là một trong những cái buổi chất vấn rất là hay, lần nào cũng vậy.
Thì trong cái lĩnh vực giao thông thì liên quan đến hạ tầng, an toàn giao thông, một số vấn đề về ví dụ như là liên quan đến các lĩnh vực.
Thì trong giao thông thì có một phần tôi cho rằng là có gắn tới bên phía công an, thí dụ như vấn đề công tác đảm bảo an toàn giao thông.
Mà tôi cho rằng đại biểu sẽ đặt vấn đề nhiều về vấn đề liên quan đến hạ tầng cũng như là công tác về an toàn giao thông.
Đối với Bộ trưởng Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch, nhóm vấn đề về công tác quản lý nghệ thuật biểu diễn, quản lý điện ảnh, quản lý hoạt động mỹ thuật.
Nhiếp ảnh triển lãm, công tác phòng ngừa mê tín dị đoan, quản lý nguồn thu từ các di tích danh lam thắng cảnh, du lịch tâm linh.
Cùng công tác quản lý và phát triển dịch vụ du lịch sẽ là nhóm vấn đề chính được các đại biểu chất vấn.
Bên cạnh đó thì Bộ trưởng Văn hóa và Thể thao Du lịch thì cũng còn rất nhiều vấn đề.
Và vấn đề chúng ta đang muốn quan tâm đó chính là cái sự xuống cấp của đạo đức xã hội.
Tôi nghĩ rằng cái vấn đề đó vẫn là vấn đề nóng, đã nóng, đang nóng và sẽ rất nóng trong thời gian tới.
Bộ trưởng Bộ Văn hóa Thể thao Du lịch thì những cái nội dung này thì tôi và một số đại biểu đã chất vấn ở một số kỳ họp.
Tức là cái biểu hiện xuống cấp về đạo đức, lối sống, văn hóa xã hội.
Nó có cái trách nhiệm chủ đạo với vai trò là cơ quan quản lý nhà nước về lĩnh vực này.
Nếu có thời gian tôi cũng sẽ chất vấn cái trách nhiệm của Bộ trưởng cũng như là của ngành.
Trong việc xây dựng một cái thế hệ người Việt Nam mới.
Mà có cái.
Văn hóa, lối sống phù hợp.
Trong phiên chất vấn ngày hôm nay, cùng tham gia trả lời chất vấn với Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải.
Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch sẽ có các thành viên của Chính phủ như Phó Thủ tướng Chính phủ.

trong phiên chất vấn ngày hôm nay cùng tham gia trả lời chất vấn với bộ trưởng bộ công an bộ trưởng bộ tài chính
Tiếp tục với những tin tức khác.
Sau những sai sót liên quan đến kỳ thi.
Xin lỗi quý vị và các bạn.
Thưa quý vị và các bạn, trong khuôn khổ sáng kiến ngày ASEAN Nhật Bản tại Việt Nam năm 2000.
Hôm qua, nghị quyết chuyên đề về hợp tác ASEAN Nhật Bản vì sự thịnh vượng đã diễn ra tại Hà Nội.
Tại hội nghị thì Việt Nam khẳng định coi trọng và dành ưu tiên cao.
Cho việc đảm nhiệm vai trò điều phối quan hệ ASEAN Nhật Bản giai đoạn hai nghìn.
Đây là hoạt động quan trọng đầu tiên triển khai theo sáng kiến của Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe.
Về tổ chức Ngày ASEAN Nhật Bản tại Việt Nam.
Nhằm tăng cường hiểu biết chung và làm sâu sắc hơn nữa quan hệ toàn diện giữa hai bên trên tất cả các lĩnh vực.
Tham dự hội nghị có Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ Mai Tiến Dũng.
Nghị sĩ, Thứ trưởng Quốc vụ Khanh Bộ Ngoại giao Nhật Bản Norikazu Suzuki.
Cùng hơn 400 đại biểu từ các nước ASEAN và Nhật Bản.
Phát biểu khai mạc hội nghị, Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ Mai Tiến Dũng cho biết.
Nhật Bản là đối tác của ASEAN từ năm 1973, sớm thiết lập quan hệ đối tác chiến lược với ASEAN từ năm 2003.
Và hiện đang là một trong những đối tác quan trọng hàng đầu của ASEAN.
Nhật Bản hiện là đối tác thương mại lớn thứ tư, nhà đầu tư lớn thứ hai vào ASEAN.
Và là nhà cung cấp hỗ trợ phát triển ODA hàng đầu cho nhiều nước trong khu vực.
Việt Nam coi trọng và dành ưu tiên cao cho việc đảm nhận vai trò điều phối quan hệ Việt ASEAN Nhật Bản giai đoạn 2018-2021.
Chúng tôi sẽ nỗ lực là cầu nối hiệu quả giữa ASEAN với Nhật Bản.
Và trông đợi nhận được sự ủng hộ và hỗ trợ tích cực từ Nhật Bản và các nước ASEAN.
Để phát huy thành công vai trò điều phối này.
Góp phần nâng tầm quan hệ đối tác vì hòa bình, ổn định, thịnh vượng của ASEAN, Nhật Bản và khu vực.
Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ nhấn mạnh.
Việt Nam hoan nghênh sự đóng góp của Nhật Bản trong đàm phán Hiệp định Đối tác Kinh tế Toàn diện khu vực RCEP thời gian qua.
Và hy vọng.
Nhật Bản sẽ tiếp tục phối hợp chặt chẽ với ASEAN để thúc đẩy ký kết đàm phán hiệp định này trong năm 2019.
Như đề xuất của các nhà lãnh đạo cấp cao ASEAN.
Việt Nam mong muốn Nhật Bản tiếp tục hỗ trợ năng lực các nước ASEAN phát triển các ngành công nghệ cao.
Khai thác hiệu quả hơn nữa Hiệp định Thương mại Tự do ASEAN Nhật Bản.
Ông Mai Tiến Dũng nêu rõ những gợi ý đề xuất về những lĩnh vực hợp tác cụ thể, không gian hợp tác mới.
Cũng như những giải pháp thiết thực hay biện pháp hiệu quả sẽ mở rộng.
Góp phần làm sâu sắc hơn nữa quan hệ đối tác chiến lược và hợp tác toàn diện giữa hai bên.
Thích ứng hiệu quả với tình hình mới, đóng góp tích cực cho hòa bình, an ninh, ổn định và phát triển thịnh vượng trong khu vực và trên thế giới.
Bày tỏ vui mừng đến tham dự hội nghị chuyên đề ASEAN Nhật Bản nhân ngày ASEAN Nhật Bản năm 2019.
Ông Norikazu Suzuki, nghị sĩ, Thứ trưởng Quốc vụ Khanh Bộ Ngoại giao Nhật Bản mong muốn.
Việt Nam và Nhật Bản cảm nhận rõ hơn mối quan hệ của nhau.
Xây dựng mối quan hệ hợp tác mang lại hòa bình, phát triển, ổn định cho khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Theo ông Norikazu Suzuki, hội nghị lần này sẽ xoay quanh 4 chủ đề phù hợp với 4 trụ cột.
Ưu tiên của nước điều phối quan hệ ASEAN Nhật Bản là Việt Nam và Chủ tịch ASEAN Thái Lan năm 2020.
Nhật Bản mong muốn tập trung vào các lĩnh vực ưu tiên và vai trò trung tâm của ASEAN.
Nhật Bản tiếp tục hỗ trợ quá trình kết nối của ASEAN.
Hội nghị chuyên đề với sự tham gia.
Đông đảo của các diễn giả là những chuyên gia hàng đầu đến từ chính phủ, giới học giả và doanh nghiệp của cả ASEAN và Nhật Bản.
Các chủ đề chính của hội nghị gồm.
Đẩy mạnh quan hệ đối tác và hợp tác toàn diện ASEAN Nhật Bản.
Nông nghiệp công nghệ cao.
Hợp tác kinh doanh và đầu tư.
Hợp tác thành phố thông minh.
Các mô hình phát triển và giải pháp.
Vấn đề già hóa dân số và cơ hội kinh doanh.
Tiếp tục với những tin tức khác.
Sau những sai sót liên quan đến kỳ thi tuyển sinh lớp 10 trung học phổ thông.
Trên địa bàn tỉnh Quảng Bình.
Sẽ tổ chức cho thí sinh thi lại môn ngữ văn vào 14 giờ chiều ngày hôm nay, mùng 5 tháng 6.
Trước đó vào ngày 3 tháng 6.
Sau khi kết thúc môn thi ngữ văn.
Kỳ thi tuyển sinh lớp 10 Trung học phổ thông tỉnh Quảng Bình.
Năm học 2019.
Nhiều phụ huynh và học sinh bất ngờ.
Vì đề thi rất giống với đề kiểm tra học kỳ 2.
Của phòng Giáo dục và Đào tạo thành phố Đồng Hới.
Các học sinh cho rằng.
Với đề thi này, thí sinh ở thành phố Đồng Hới.
Sẽ có nhiều lợi thế hơn các thí sinh ở các huyện.
Trong buổi thi ngữ văn sáng ngày 3 tháng 6.
Tại phòng thi số 25.
Điểm thi trường Trung học phổ thông.
Chuyên Võ Nguyên Giáp, thành phố Đồng Hới.
Hai giám thị coi thi ký nhầm ô trên giấy thi.
Nên đã yêu cầu 24 thí sinh trong phòng thi này.
Làm lại bài thi vào giấy thi mới.
Trong khi các em đã làm được gần nửa thời gian thi.
Ông Đinh Quý Nhân.
Giám đốc Sở Giáo dục Đào tạo tỉnh Quảng Bình cho biết.
Đơn vị đã đình chỉ công tác coi thi.
Đối với hai giám thị tại điểm trường chuyên Võ Nguyên Giáp.
Sau đó gửi công văn yêu cầu hiệu trưởng nhà trường.
Kiểm điểm kỷ luật hai cán bộ coi thi này.
Về sai sót trong đề thi môn ngữ văn.
Ông Vi Quý Nhân thông tin.
Các cán bộ ra đề thi hiện đang chịu sự quản lý.
Của cơ quan công an.
Sau khi tổ chức thi lại môn ngữ văn vào chiều nay.
Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh sẽ phối hợp điều tra.
Làm rõ việc có hay không dấu hiệu tiêu cực.
Động cơ của việc ra trùng đề thi.
Cũng liên quan đến kỳ thi vào lớp.
Trung học phổ thông khối công lập.
Trường Trung học phổ thông chuyên khoa học tự nhiên.
Đại học Quốc gia Hà Nội thì vừa công bố.
điểm trúng tuyển vào lớp mười năm học hai nghìn mười chín hai nghìn hai mươi
Theo đó thì khối chuyên toán.
Có điểm chuẩn cao nhất là 22 điểm.
Theo thông báo từ trường Trung học phổ thông chuyên Khoa học Tự nhiên.
Đại học Quốc gia Hà Nội.
Điểm trúng tuyển là tổng điểm của môn toán vòng 1.
Phải từ 4 điểm trở lên.
và nhân hệ số một.
Cộng với điểm môn chuyên.
Phải đạt từ 4 điểm trở lên.
Và được nhân hệ số 2.
Điểm ngữ văn không tính vào điểm trúng tuyển.
Nhưng phải đạt từ 4 điểm trở lên.
Cụ thể, điểm chuẩn vào lớp.
Chuyên toán là 22 điểm.
Chuyên tin học là 21,5 điểm.
Chuyên vật lý và chuyên hóa.
Cùng mức 18,5 điểm.
Và chuyên sinh học là 18 điểm.
Thưa quý vị và các bạn.
Từ năm 2005, Tổ chức Y tế Thế giới.
Đã chọn ngày 14 tháng 6.
Là ngày thế giới.
Tôn vinh những người hiến máu.
Nhằm ghi nhận những nghĩa cử cao đẹp.
Và kêu gọi cộng đồng tham gia hoạt động hiến máu tình nguyện.
Vâng, tại Việt Nam thì ngày thế giới.
Tôn vinh người hiến máu.
Đã được tổ chức thành công từ năm hai nghìn.
Và năm nay thì nhiều hoạt động ý nghĩa.
Nhân dịp này đã diễn ra trên khắp cả nước.
Trong đó thì có lễ tôn vinh.
Người hiến máu tiêu biểu Việt Nam.
Và sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Tham gia hiến máu từ năm 2000.
Đến nay đã.
Lần hiến máu tình nguyện.
Với anh Nguyễn Hùng Hòa ở tỉnh Bạc Liêu.
Những lần hiến máu khẩn cấp ngay trong đêm.
Để cấp cứu cho bệnh nhân.
Là những kỷ niệm vui và hạnh phúc nhất. Với vai trò là một cán bộ của lực lượng vũ trang nhân dân, mà trong đó là cơ bản là công an nhân dân, thì bản thân tôi thấy cái vai trò, vị trí và cái trách nhiệm của người chiến sĩ công an, ngoài cái nhiệm vụ chuyên môn là trong đấu tranh phòng chống tội phạm và bảo vệ phục vụ nhân dân, thì nhiệm vụ là cái hiến máu nhân đạo của người cũng là một cái trong những nhiệm vụ mà tôi thấy là nó rất là có ý nghĩa. Những năm tiếp theo thì tôi vẫn sẽ tiếp tục là tham gia các phong trào hiến máu và vận động tuyên truyền.
Những đồng chí xung quanh tôi để cùng tham gia hiến máu. Nếu trung bình mỗi năm được 3 lần thì tôi cũng sẽ tiếp tục mỗi năm 3 lần tiếp tiếp. Những cá nhân hiến máu tiêu biểu Việt Nam.
Họ đến từ những vùng đất khác nhau.
Với những ngành nghề, vị trí công tác khác nhau.
Nhưng ở họ có một điểm chung.
Đó là nhiệt huyết với phong trào hiến máu tình nguyện. Trong đó.
Có những người thuộc nhóm máu hiếm đã tích cực tham gia hiến máu và vận động hàng trăm người cùng tham gia hiến máu. Hồi chưa nghỉ hưu á thì mình.
Trong cái ban chấp hành công đoàn á, cho nên là mình đi đầu coi như là hiến máu. Khi hiến xong.
Rồi trên trung tâm coi như là báo.
và vận động hàng trăm người cùng tham gia hiến máu
Trong câu lạc bộ mạo hiểm.
Mời tôi vào.
Vào thì coi như là từ năm.
Tham gia từ năm 2000.
Thì coi như là.
Giờ thì cũng được 45 lần rồi.
Tôi thường xuyên và liên tục.
Hiến máu tình nguyện.
Có những năm hiến 2 hoặc 3 lần.
Sau mỗi lần hiến thì bản thân tôi cũng thấy là.
Sức khỏe cảm thấy nó bình thường.
Và tinh thần nó vô cùng sảng khoái.
Bởi vì mình mỗi lần hiến máu.
Mình cảm giác như thế là mình.
Làm thêm được một việc.
Có ý nghĩa cho.
Cũng vào dịp Ngày Quốc tế người hiến máu năm nay.
Chương trình vận động hiến máu.
Hành trình đỏ lần thứ 7 sẽ bắt đầu từ ngày 13 tháng 6.
Và kéo dài đến hết 28 tháng 7.
Với sự tham gia của
Tỉnh thành phố trên cả nước.
Hành trình đỏ lần này.
Đi 39 tỉnh và thành phố.
Thì dự kiến tiếp nhận là 61.
Đơn vị máu.
Nhưng mà 61.000 đơn vị máu đấy.
Là để phân bổ cho cả nước.
Chứ không phải là chỉ cho viện.
Vì vậy mà.
Chúng tôi dự kiến là viện sẽ tiếp nhận.
Khoảng độ 20.000 đơn vị máu.
Không có gì hay bằng.
Khi mà chúng ta được tổ chức.
Ở trên tất cả các tỉnh thành.
Cùng một thông điệp.
Cùng một nội dung truyền thông.
Cùng tất cả mọi thứ.
Thì như vậy thì cái sự lan tỏa.
Của cái hoạt động hiến máu tình nguyện.
Nó sẽ rộng rãi hơn.
Và nó sẽ gần như là cả nước.
Hiện nay vẫn có hàng trăm nghìn người.
Đang cần máu.
Cần những người hiến máu nhân đạo.
Để có thêm niềm hy vọng sống.
100 người được tôn vinh ngày hôm nay.
Và hàng triệu người hiến máu tình nguyện khác.
Đều xứng đáng được tôn vinh.
Và được xã hội ghi nhận.
Bởi chính trái tim nhân ái.
Và tấm lòng nhiệt huyết của họ.
Theo kết quả bốc thăm của giải đấu King Cup 2019, chủ nhà Thái Lan sẽ gặp Việt Nam trong trận mở màn. Trận đấu được diễn ra vào lúc 19 giờ 45 phút tối nay.
5 tháng 6 và người hâm mộ Việt Nam thì đang rất háo hức chờ đợi những trận đấu của đội tuyển Việt Nam tại giải đấu lần này. Thầy và trò huấn luyện viên Park Hang-seo.
Tham dự King Cup với mục đích cọ xát.
Chuẩn bị cho vòng loại World Cup hai nghìn.
Ngoài ra, những trận đấu tại Thái Lan.
Cũng giúp tuyển Việt Nam.
Cải thiện thứ hạng trên bảng xếp hạng của FIFA.
Tác động trực tiếp đến việc phân loại hạt giống.
Để bốc thăm tại các bảng đấu của FIFA và AFC.
Đội tuyển Việt Nam cũng đã từng tham dự.
King Cup lần hai nghìn.
Ở giải đấu năm đó.
Thầy và trò huấn luyện viên Alfred Riedl.
Đã giành ngôi Á quân.
Sau khi để thua Thái Lan 1.
Trong trận đấu chung kết.
King Cup 2019 được tổ chức.
Từ ngày năm đến ngày 8 tháng 6.
Tại sân Chang Arena Buriram, Thái Lan.
Quý vị và các bạn đang theo dõi.
Chương trình An ninh ngày mới.
Phát sóng lúc 6 giờ sáng hàng ngày.
Trên truyền hình Công an Nhân dân.
Và bây giờ thì những đồng nghiệp của chúng tôi.
Tại thành phố Hồ Chí Minh.
Sẽ tiếp tục gửi tới quý vị.
Những thông tin thú vị khác.
Xin mời biên tập viên Quang Huy.
Xin cảm ơn biên tập viên Linh Chi.
Và biên tập viên Thế Cương.
Xin kính chào quý vị và các bạn.
Đang theo dõi Sáng Phương Nam.
Thưa quý vị, tại cuộc họp.
Về kinh tế xã hội thu chi ngân sách.
tháng năm năm hai nghìn mười chín
Của Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh.
Diễn ra vào ngày 4 tháng 6.
Lãnh đạo thành phố đã đề nghị.
Tăng cường trách nhiệm người đứng đầu.
Trong việc thực hiện cải cách thủ tục hành chính.
Nhằm đạt mục tiêu đứng top 5 của cả nước.
Theo công bố xếp hạng của các tỉnh thành.
Về cải cách thủ tục hành chính.
Thành phố Hồ Chí Minh giữ hạng 10 cả nước.
Nhưng giảm 3,8 điểm.
Phát biểu tại cuộc họp.
Ông Nguyễn Thành Phong cho biết.
Kết quả thực hiện cải cách hành chính.
Của thành phố như trên là quá chậm.
Chính vì vậy, Ủy ban Nhân dân thành phố.
Đề nghị tăng cường hơn nữa trách nhiệm người đứng đầu.
Trong việc thực hiện cải cách.
Để thực hiện tốt hơn.
Đạt mục tiêu đứng top 5 cả nước.
Ngoài mục tiêu đứng top.
Năm, mục tiêu cao nhất của Ủy ban nhân dân thành phố hướng đến.
Là nâng tỷ lệ hài lòng lên mức cao hơn.
Thông qua khảo sát chỉ số hài lòng của người dân.
Về cải cách thủ tục hành chính.
Tại các quận quyện.
Còn trong hai ngày 4 và ngày 5 tháng 6.
Tòa án Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh.
Xét xử vụ buôn lậu 91 ô tô BMW.
Liên quan đến công ty cổ phần ô tô châu Âu.
Từng là đơn vị phân phối chính hãng xe BMW.
Tại Việt Nam.
Theo đó, tòa xét xử các bị cáo.
Nguyễn Đăng Thảo, nguyên tổng giám đốc Euroauto.
Nguyễn Thị Minh Yến, nguyên trưởng phòng kế hoạch.
Quản lý sản phẩm và phân phối Euro Auto.
Và Trần Hải Đăng, nguyên phó giám đốc.
công ty trách nhiệm hữu hạng thương mại dịch vụ
Giao nhận Việt Á về tội buôn lậu.
Theo cáo trạng, tháng 7 năm 2000.
Công ty Euro Auto ký hợp đồng.
Làm nhà nhập khẩu với công ty BMW AG.
Cộng hòa Liên bang Đức.
Để làm đại lý nhập khẩu và phân phối xe ô tô bmw.
Tại thị trường Việt Nam.
từ đó đến tháng mười hai năm hai nghìn mười sáu
Euro Auto đã ký 473 hợp đồng nhập khẩu.

với tổng trị giá gần 5.500 tỷ đồng.
Làm thủ tục nhập khẩu.
Euro Auto và công ty Việt Á.
Ký hợp đồng dịch vụ giao nhận.
trong năm hai nghìn mười ba
Đăng làm giả 91 hóa đơn có giá trị thấp hơn.
So với hóa đơn do tập đoàn BMW AG phát hành.
Và các tài liệu chứng từ khác.
Sau đó chuyển cho Yến, Trình Thảo.
Hoàn thiện hồ sơ khai báo hải quan.
Để nhập khẩu 91 xe ô tô hiệu bmw.
Bằng cách này, Thảo, Yến, Đăng đã gây thiệt hại.
Cho nhà nước tổng số các loại thuế.
Khi nhập khẩu là hơn 6,45 tỷ đồng.
Tuy nhiên, 91 ô tô đã bán cho khách hàng.
Là 206,8 tỷ đồng.
Nhưng khách khi mua xe không biết.
Công ty sử dụng chứng từ giả.
Nên cơ quan tố tụng không thu hồi 91 xe này.
Mà công ty Euro Auto phải chịu trách nhiệm.
Về giá trị số xe buôn lậu đã tiêu thụ.
Ngoài ra, Thảo và Chủ tịch Hội đồng quản trị.
Còn liên quan đến hành vi trốn thuế.
Tiêu thụ đặc biệt hơn 7 tỷ đồng.
Buôn lậu 133 ô tô bmw.
đã bị tạm dừng thông quan từ năm hai nghìn mười sáu
2016, hành vi chuyển giá để trốn thuế.
Nhập khẩu khoảng 8 tỷ đồng.
Khi nhập 81 ô tô BMW.
trong năm hai nghìn mười một hai nghìn mười hai
Thông qua công ty AFF Hồng Kông.
Hiện ông Simon Andrew Rock.
Và một số người liên quan đã xuất cảnh khỏi Việt Nam.
Nên cơ quan điều tra đã tách các hành vi trên.
Để xử lý sau.
Dự kiến phiên tòa sẽ tuyên trong ngày hôm nay.
Ngày 5 tháng 6.
Trong nhiều năm qua.
Kênh dưới nước chùa Cầu, thành phố Hội An.
Tỉnh Quảng Nam bị ô nhiễm nghiêm trọng.
Do nước thải sinh hoạt của người dân.
Và các cơ sở lưu trú đã thải trực tiếp.
Ra môi trường.
Ảnh hưởng đến hoạt động tham quan du lịch.
Tại khu vực trung tâm phố cổ.
Khi thủy triều ở sông Hoài rút xuống.
Nước dưới chùa Cầu đen và bốc mùi hôi.
Người dân địa phương cho biết.
Chùa Cầu ô nhiễm là do rác.
Và nước thải từ khu dân cư đổ ra.
Du khách hầu như không lưu lại lâu.
Để tìm hiểu công trình kiến trúc độc đáo này.
Nó phải nói rất là đẹp, rất là tuyệt. Nhưng mà.
Tôi đi cảnh tôi nhìn thấy.
Dưới cầu là thấy.
Nước nó ô nhiễm quá.
Cái này là đối với tôi là nếu mà.
Người dân.
Là với một vai trò của địa phương cũng là làm sao để cho cái cải tạo cái dòng nước này.
vào cuối năm hai nghìn mười tám
Dự án cải thiện chất lượng nước.
Tại khu vực chùa Cầu.
Có tổng mức đầu tư gần 260 tỷ đồng.
Trong đó, chính phủ Nhật Bản viện trợ không hoàn lại.
Khoảng 228 tỷ đồng.
Số tiền còn lại do thành phố Hội An đối ứng.
Dự án hy vọng cải thiện cảnh quan môi trường.
Nâng cao giá trị di tích chùa Cầu.
Nhưng đến nay, tình trạng ô nhiễm nguồn nước.
Của kênh mương Chùa Cầu vẫn chưa được giải quyết triệt để.
Trong thời gian vừa qua.
Thì thành phố cũng đã.
Tranh thủ được.
Tài trợ một cái dự án.
Với cái tổng cái giá trị đầu tư là 240 tỷ.
Để mà cải thiện.
Cái nước thải Chùa Cầu.
Và đến năm.
hai nghìn mười tám vừa rồi
Vào tháng 11 thì dự án là chính thức hoàn thành.
Và đưa vào vận hành.
Với cái công sức là.
Mét khối ngày đêm.
Hiện nay toàn bộ cái nguồn nước thải.
Phát sinh từ các phường như Cẩm Phô.
Tân An, rồi Cẩm Hà.
Đổ về kênh Ồ Ồ qua chùa Cầu.
Thì đã được thu gom xử lý.
Theo cái tiêu chuẩn của Nhật Bản.
Chỉ riêng còn một số ít.
Cái lượng nước thải ở khu vực Minh An.
Ở khu vực đường Phan Chu Trinh.
Là phía sau cái nhà máy.
Là chúng tôi.
Đang tiếp tục xây dựng cái hệ thống.
Để mà bơm trung chuyển.
Về nhà máy thì tiếp tục xử lý.
Còn hiện nay thì nó vẫn chảy ra chùa Cầu.
Cho nên nó cái ô nhiễm của chùa Cầu.
Thì chưa được giải quyết.
Một cách triệt để.
Chùa Cầu ô nhiễm ít nhiều ảnh hưởng rất lớn.
Đến di tích và gây ấn tượng không tốt.
Đối với du khách đến tham quan thành phố xinh đẹp Hội An.
Chính vì vậy, việc xử lý nước thải.
Ra môi trường mang tính cấp thiết.
Cần có nghiên cứu kỹ lưỡng từ chính quyền thành phố Hội An.
Và tỉnh Quảng Nam.
Thưa quý vị, đã ở tuổi ngoài 60.
Song có một người đàn ông ngụ thành phố Huế.
Có một thói quen đặc biệt.
Hái lá bàng rừng để chầm nón lá.
Những chiếc nón này khác lạ.
Bởi nó chỉ có thể che mưa.
Không thể che nắng.
Lúc đó lên YouTube là thấy.
Ở Huế người ta làm được.
Một cái nón lá sen.
Của anh Thảo.
Thì mình nghĩ là mình có một nguyên liệu lá.
Từ cái ý tưởng đó.
Mới làm ra được cái nón bằng xương lá.
Từ đầu tiên phải lên rừng.
Hái lá về làm khoảng 1 tháng rưỡi ra một xiên lá.
Baking soda.
Nhưng mà chuyển qua Gosinsoda là.
Chuyển nhiệt tới 420 độ.
Mới ra được cái Gosinona.
Rồi từ đó mới nấu.
1 tiếng rưỡi.
Mới ra được cái lá.
Thì mình ngâm.
Thì hẳn không có.

Ngâm lá bình thường thì rất là hôi.
Cây này thì theo dân địa phương là.
Kêu lá bằng rừng.
Lên rừng là tùy theo mùa.
Có mùa mình không thể lên được.
Ví dụ như trời mưa.
Và cái thứ hai nữa là lá nó bị sâu.
Một năm là đi hầu như là ngang tháng 3.
Tháng 3 thì lên rừng là tốt nhất.
Bởi vì mùa đó nắng.
Và không có sâu xia gì nữa.
Ít bị mưa giông.
Ở đó là ở Bình Điền.
Đó là.
Thừa Thiên Huế thì người ta sẽ biết.
Bình yên ở đâu?
Gần cái suối.
Khu vực đó còn đi qua vùng khác là không có. Nếu.
vì nó cũng khá là nhỏ
Đó là nói thời gian mà từ khi.

Như vậy là khoảng 2 tháng. Còn mà khi mà xong một.

cho tới khi hoàn thành một chiếc lá
Thể người ta ngày làm được hai chiếc. Điều thứ nhất.

đang hoàn thành một chiếc lạ
Độ bền hầu như là giống như một chiếc nón.

và đưa người thờ trong đó thì người ta ngay làm được hai chiếc
điều thứ nhất là không rách điều thứ hai là không bị mưa ướt
Đang có xu hướng phát triển mở rộng về phía đông nam. Ngày hôm nay thì do ảnh hưởng của vùng áp thấp nóng kết hợp với đới gió Tây Nam sẽ gây ra hiệu.

Khí tượng thủy văn khu vực Nam Bộ qua quan sát trên ảnh radar thời tiết và ảnh mây vệ tinh cho thấy.
Mây đối lưu thì đang phát triển và gây mưa rông ở một số nơi ở khu vực như là Tây Ninh, Bình Phước, Bình Dương, Đồng Nai.
Thành phố Hồ Chí Minh, Long An, Đồng Tháp, An Giang xuống đến tận Bạc Liêu và Cà Mau.
Trong khoảng thời gian tới thì mây đối lưu tiếp tục phát triển và gây mưa rông cho toàn khu vực Nam Bộ.
Những cơn mưa to xuất hiện trên diện rộng đã cứu nguy cho hàng chục nghìn hecta rừng trước nguy.
Cơ cháy rất cao, tuy nhiên cũng khiến cho cuộc sống của người dân khu vực này gặp khó khăn.
Khiến cho hàng loạt tuyến đường ngập sâu trong nước, ví dụ như là tại Lâm Đồng hay là tại thành phố Hồ Chí Minh như ngày hôm qua.
Và trong cơn mưa rông thì còn có thể xuất hiện hiện tượng là lốc, sét và gió giật mạnh.
Người dân cần hết sức lưu tâm.
Phần cuối sẽ là những thông tin dự báo chi tiết cho các vùng trên cả nước.